Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết Washington tiếp tục duy trì cam kết về việc phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Bên cạnh đó, ông Ned Price cũng tái khẳng định cam kết của Washington về việc thúc đẩy đối thoại với Triều Tiên.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, Triều Tiên đã thể hiện khả năng của nước này khi công bố chương trình phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo.
Mỹ tiếp tục quan ngại về việc Bình Nhưỡng có thể có thêm những hành động khiêu khích.
Bình luận trên được đưa ra trong thời điểm cả Mỹ và Hàn Quốc cho rằng Triều Tiên có thể thực hiện vụ thử hạt nhân vào bất cứ thời điểm nào.
Tuần trước, Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã bình luận rằng chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa của nước này là hợp pháp và có thể hiểu được.